Thị xã Nghi Sơn nằm tại địa bàn trọng điểm nắng nóng của tỉnh Thanh Hóa.
Địa phương này có trên 16 hectare rừng, trong đó hơn 2 hectare rừng thông.
Nguy cơ cháy luôn ở mức cao, đòi hỏi các biện pháp phòng ngừa từ sớm của lực lượng chức năng.
Chuẩn bị bước vào mùa nắng nóng, hạt kiểm lâm thị xã Nghi Sơn phối hợp với Ban Quản lý rừng phòng hộ.
Đã triển khai xử lý vật liệu cháy dưới tán rừng.
Hiện tại các đơn vị đã xử lý thực bì được gần 60 ha.
Chủ rừng và đơn vị liên quan cũng đang tăng cường kiểm tra kiểm soát.
Sử dụng phần mềm giám sát cảnh báo nguy cơ cháy rừng. Phối hợp với lực lượng kiểm lâm.
Tu sửa 22 km đường băng cản lửa để nhằm khi xảy ra cháy rừng để có hiện trường để tác nghiệp nhanh đến đám cháy, tiếp cận đám cháy để chữa cháy kịp thời. Ven biển và rừng thông thì đã lắp đặt được 11 hệ thống camera, phát huy được rất nhiều tác dụng. Cụ thể là trong cái thời gian trong 3 năm vừa qua thì hệ thống camera đã phát hiện giúp cho lực lượng lâm pháp.
Cùng với xây dựng phương án ứng phó với các nguy cơ cháy, lực lượng chức năng trên địa bàn thị xã Nghi Sơn.
Cũng bố trí đủ phương tiện công cụ chữa cháy tại 6 trạm canh gác.
Thường xuyên phối hợp tuần tra kiểm soát người ra vào các khu vực rừng giáp danh.
Với diện tích rừng chuyển đổi mục đích sử dụng để ngăn chặn các nguồn lửa và các nguy cơ cháy rừng.